Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm, chiều ngày 28 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã tuyên phạt các bị cáo trong đường dây mua bán vận chuyển hơn 8,7 kg ma túy.
Ba bị cáo gồm Phùng Hồng Huy, ngụ quận 11, thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Hồng Thái, ngụ huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh và Liêm Sô Thê A, quốc tịch Campuchia, nhận mức án tử hình.
Về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Ngoài ra có 5 bị cáo mức án tù chung thân, 2 bị cáo mức án tù giam 20 năm.
Đây là những đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy các loại từ Campuchia về Việt Nam, bị cơ quan cảnh sát điều tra Tây Ninh bắt giữ vào ngày 22 tháng 3 năm 2000.